Quy định tạm thời thích ứng an toàn linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, quyết định số 4800 ngày 12 tháng 10 năm 2021 của Bộ Y tế hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế thực hiện nghị quyết 128 NQCP, quy định tạm thời thích ứng an toàn linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 và các công điện, các công văn liên quan đến nội dung phòng chống dịch COVID-19.
Tại công văn này, thì Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình báo cáo kết quả xử lý và báo cáo thực hiện gửi về Bộ Y tế và Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia trước ngày mai 19 tháng 12.
Nhằm chủ động thích ứng an toàn linh hoạt với dịch bệnh COVID-19, thành phố Đà Nẵng thống nhất chủ trương là thành lập hai trạm y tế lưu động tại khu công nghiệp Hòa Khánh và khu An Đồn.
Bệnh viện 199 Bộ Công an và Ban Quản lý các khu công nghiệp Đà Nẵng sẽ tham gia vận hành để kịp thời phân loại, cách ly và điều trị sớm các trường hợp F0 là người lao động. Đây là giải pháp phù hợp để duy trì hoạt động sản xuất không bị đứt gãy.
Trạm y tế lưu động đặt tại khu công nghiệp Hòa Khánh, khu An Đồn.
Có tổng diện tích là 700 m hai với quy mô 70 giường.
Trong giai đoạn 1, đây sẽ là nơi cách ly, điều trị tạm thời F0 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ, đồng thời triển khai hoạt động phòng chống dịch tại các nhà máy sản xuất trong khu công nghiệp.
Trên cơ sở đánh giá rút kinh nghiệm từ trạm y tế lưu động ở thành phố Hồ Chí Minh và Bắc Giang, Viện Sức khỏe nghề nghiệp và Môi trường Bộ Y tế yêu cầu Đà Nẵng cần có cơ sở pháp lý rõ ràng để trạm y tế hoạt động hiệu quả.
Sở Y tế phải có những cái văn bản hướng dẫn cụ thể để cho các cái đơn vị mà vận hành các cái trạm này có được một cái hành lang pháp lý đủ mạnh để có thể vận hành được cái công tác điều trị.
Tại vì chúng ta có quy định rồi, khi thành lập có bệnh viện dã chiến để điều trị bệnh nhân F0 thì cũng vẫn phải có một cái văn bản của Ủy ban nhân dân tỉnh thành lập.
Nhưng ở đây là trạm thì cũng như quyết định 4042 của Bộ Y tế thì chúng ta phải thành lập các cái trạm y tế lưu động tại các phường xã.
Thì cái mô hình này chúng tôi cũng vận dụng như là một trạm y tế phường xã, nhưng nó có cái chức năng hoạt động khác với y tế phường xã.
Từng là đơn vị có kinh nghiệm trong việc điều trị F0, Bệnh viện 199 là cơ sở y tế tham gia vận hành các trạm y tế này.
Hiện bệnh viện đã sẵn sàng nhân lực và phương tiện triển khai.
Theo kế hoạch, trạm y tế lưu động hoạt động như một phòng khám đa khoa với các chuyên khoa cơ bản cùng nhiều thiết bị y tế lưu động.
Để tiếp nhận khám sàng lọc, cách ly các ca bệnh phát sinh và điều trị f tại nhà thông qua một số nền tảng khám bệnh từ xa.
Đối với các ca bệnh chuyển tuyến nặng, bệnh viện sẽ tiến hành hội chẩn với nhiều bác sĩ chuyên gia đầu ngành.
Tại đó mình có thể thực hiện thủ thuật và dữ liệu sẽ được truyền thông tin về tại bệnh viện 199 để các cái bác sĩ chuyên gia có thể xử lý thông tin.
Và cái thông tin đó cũng có thể là truyền tiếp một bước nữa là ra các.
Cái bệnh viện mà bệnh viện hợp tác, ví dụ như trường Đại học Y Hà Nội, bệnh viện Chợ Rẫy, Thành phố Hồ Chí Minh.
Các bệnh viện mà bệnh viện hợp tác để có thể là hỏi ý kiến chuyên gia trong quá trình mà cần hội chẩn.
Bệnh viện đã có những kinh nghiệm điều trị F0 ngay là những cái kinh nghiệm xử lý và những cái xét nghiệm.
Đã chủ động xét nghiệm các covid tại bệnh viện.
Khi mà thành lập trạm y tế lưu động với cái kinh nghiệm và với những cái liên quan đến các cái thiết bị.
Có thể xử lý từ xa thì tôi thấy rằng là chúng ta cần phải có những cái hướng dẫn hoặc là những cái hỗ trợ.
Để bệnh viện có thể tiếp cận và bệnh viện có thể có cái mà đáp ứng được cái cung ứng dịch vụ.
Đối với khu công nghiệp với một cái trạm lưu động.
Đà Nẵng hiện có khoảng 70 công nhân tại các khu công nghiệp.
Thời gian qua, Đà Nẵng đã phát hiện hàng loạt ổ dịch liên quan đến các cơ sở sản xuất.
Công tác khoanh vùng dập dịch tại đây là gánh nặng rất lớn.
Đối với các địa phương, việc thiết lập trạm y tế lưu động sẽ giảm tải áp lực đối với y tế.
Và góp phần khoanh vùng, xử lý dịch bệnh nhanh chóng, triệt để.
Đến với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tòa nhân dân cấp cao tại tp hcm đã mở phiên tòa phúc thẩm theo đơn kháng cáo của bị cáo.
Trong vụ án làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Hội đồng xét xử đã bác đơn kháng cáo, tuyên y án sơ thẩm xử phạt Vũ Tiến Chi.
Trú tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, 10 năm tù giam.
Theo cáo trạng, từ đầu năm 2018, Vũ Tiến Chi thường xuyên viết đơn khiếu nại.
Tố cáo cán bộ công an, chính quyền địa phương với những nội dung hình ảnh không đúng sự thật.
Đồng thời thông qua hai tài khoản Facebook cá nhân, Chi đã đăng tải chia sẻ 338 bài viết.
Và 181 video có nội dung xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Xúc phạm nói sâu lãnh tụ Hồ Chí Minh và các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước.
Do đối tượng Nguyễn Thị Cẩm Thúy, chú tại tỉnh Khánh Hòa phát trực tiếp trên không gian mạng. Vào ngày 23 tháng
Năm 2020, Chi bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam.
Về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Quá trình điều tra còn xác định Chi và Nguyễn Thị Cẩm Thúy có ý định tập hợp lôi kéo những người cùng quan điểm tư tưởng.
Thành lập Quốc hội tự xưng nhằm thay thế cho Quốc hội của Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tuy nhiên do bất đồng quan điểm và phát sinh mâu thuẫn nên Chi và Thúy chưa thực hiện được ý đồ.
Vào ngày 30 tháng 3 năm 2021, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa vụ án ra xét xử tuyên phạt Vũ Tiến Chi 10 năm tù giam.
Sau đó Chi có đơn kháng cáo xem xét lại tội danh.
Tại phiên xử phúc thẩm, Chi tiếp tục thể hiện thái độ bất hợp tác và không thành khẩn.
Hội đồng xét xử đã bác kháng cáo và giữ nguyên án sơ thẩm, tuyên phạt Chi 10 năm tù giam về tội làm, tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Phạt 3 năm quản chế sau khi mãn hạn tù.
Một đường dây làm giả giấy tờ văn bằng tài liệu của cơ quan tổ chức có quy mô lớn vừa bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt phá thành công.
Sáu đối tượng làm giả hơn 20.000 giấy tờ văn bằng cũng đã bị bắt giữ.
Trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2021, Công an Thừa Thiên Huế phát hiện nhiều đối tượng sử dụng tài khoản Facebook, Zalo ảo.
Để giao bán các loại bằng cấp, giấy tờ, tài liệu giả của các tổ chức, cơ quan nhà nước trên toàn quốc.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế quyết định thành lập ban chuyên án, tập trung huy động lực lượng, nhanh chóng xác định, đấu tranh làm rõ.
Đến ngày 12 tháng 12, bốn tổ công tác thuộc các phòng trong công an tỉnh.
Phối hợp các đơn vị cục nghiệp vụ Bộ Công an đã đồng loạt phá án, bắt giữ 6 đối tượng gồm Phạm Tấn Huy, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Võ Thành Long, Nguyễn Công Chức cùng chú tỉnh Quảng Ngãi, Nguyễn Văn Tuân, Lê Văn Trung, Trần Văn Minh cùng chú tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chúng tôi đã cử 4 nhóm công tác đi Quảng Ngãi, Bình Dương, Đồng Nai và Thành phố Hồ Chí Minh.
Qua xác minh các đối tượng có những địa chỉ cụ thể.
Và chúng tôi đã đồng loạt ra quân để truy bắt các đối tượng này.
Quá trình đấu tranh thì chúng tôi đã bắt giữ 6 đối tượng và thu hồi tại thành phố Hồ Chí Minh là cái điểm đối tượng làm giả giấy tờ.
Thu rất nhiều những cái công cụ phương tiện và văn bằng chứng chỉ phôi bằng để phục vụ cái việc mà các đối tượng làm giả.
Có hơn 30 đối tượng tham gia trực tiếp thực hiện hành vi làm giả hơn 20.000 các loại giấy tờ, tài liệu và chuyển cho người đặt mua trên toàn quốc, thu lợi bất chính số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ hơn 100 mẫu con dấu của các cơ quan tổ chức, các thiết bị dùng để sản xuất giấy tờ giả, cùng hàng ngàn các loại giấy tờ, chứng từ giả và một số lượng lớn vàng, tiền các loại.
Bước đầu xác định có khoảng 10.000 cá nhân trên toàn quốc đã đặt mua để sử dụng các loại tài liệu, giấy tờ.
Chúng tôi tiếp tục tập trung chỉ đạo xác minh làm rõ các đối tượng còn lại, khoảng vài chục đối tượng trong đường dây làm giả.
Và đối với những người mua bán sử dụng các loại giấy tờ giả này thì cũng phải xác minh làm rõ và phải có biện pháp xử lý nghiêm.
Thế thì qua cái việc này thì chúng tôi nghĩ rằng là chúng ta kể cả cán bộ, kể cả nhân dân nên phải hết sức cảnh giác.
Và đề kháng với những cái việc làm như vậy.
Đặc biệt là nghiêm cấm không được đặt mua, đặt làm hoặc là sử dụng các loại giấy tờ giả.
Cái thứ hai nữa là quá trình nếu như người dân phát hiện có các đối tượng, có các tổ chức đường dây hoặc là việc sử dụng các loại giấy tờ giả này.
Thì phải bằng mọi cách báo cho cơ quan công an, cơ quan chức năng để đấu tranh làm rõ, ngăn chặn.
Hiện công an Thừa Thiên Huế đang tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại.
Những người mua bán, sử dụng các loại giấy tờ giả này cũng sẽ được xác minh làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Các trang báo ra ngày hôm nay có gì đáng chú ý, mời quý vị cùng gặp gỡ với biên tập viên Bích Liên.
Vâng, thưa quý vị khán giả.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa ra khuyến nghị tạm thời về tiêm trộn và kết hợp các loại vaccine COVID-19 của các hãng dược khác nhau.
Cho cả liều thứ hai và liều thứ ba. Và thông tin này được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Theo WHO, tùy vào tình trạng sẵn có các vaccine công nghệ mRNA như của hãng Pfizer và Moderna.
Có thể được sử dụng làm liều tiếp theo sau những liều ban đầu bằng vaccine công nghệ vector virus của hãng AstraZeneca và ngược lại.
WHO cũng cho biết vaccine AstraZeneca và các vaccine công nghệ mRNA có thể được dùng sau những liều ban đầu bằng vaccine bất hoạt của hãng.

Nghị mới nhất dựa trên lời khuyên của nhóm chuyên gia cố vấn chiến lược về vaccine của tổ chức này hồi đầu tháng 12.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị số ra cuối tuần thì đăng tải bài viết với nhan đề đó là mở lại đường bay quốc tế đón những cơ hội phục hồi kinh tế.
Nội dung bài viết đề cập đến kế hoạch thí điểm mở lại các chuyến bay quốc tế thường lệ chở khách với địa bàn có hệ số an toàn cao.
Mà Bộ Giao thông Vận tải xây dựng đã nhận được sự chấp thuận của chính phủ.
Trong cuộc họp diễn ra vào đầu tháng 12 năm 2021, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh nhận định.
Khôi phục hoạt động vận tải hành khách quốc tế không chỉ giúp khắc phục khó khăn cho các doanh nghiệp hàng không.
Thúc đẩy quá trình phục hồi kinh tế, du lịch mà còn tạo điều kiện cho bà con Việt Nam được về quê hương trong bối cảnh Tết Nguyên đán Nhâm Dần sắp đến.
Cùng với các doanh nghiệp hàng không thì nhiều doanh nghiệp lữ hành của Việt Nam cũng đang rất trông chờ vào thời điểm.
Những chuyến bay thương mại quốc tế thường lệ được nối lại và mang theo một kỳ vọng lớn về việc sự kiện này sẽ mang tới lực đẩy mạnh mẽ cho ngành du lịch được phục hồi.
Các chuyên gia cho rằng khi những đường bay quốc tế được khôi phục thì các nhà đầu tư, giao thương giữa các nước sẽ được thuận lợi hơn.
Trong khi đó thì chúng ta sẽ có thêm nhiều cơ hội để thu hút được đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Vâng, và trên báo Lao động số ra cuối tuần thì có đăng tải một bài viết cũng với nhân đề đó là thí điểm xe đạp công nghệ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tránh sớm nở tối tàn.
Bài viết đề cập đến việc từ ngày 16 tháng 12, thành phố Hồ Chí Minh quyết định cho thí điểm dịch vụ xe đạp công cộng.
Với những ưu điểm như là thân thiện với môi trường, chi phí sử dụng thấp, tính lưu động cao, dịch vụ xe đạp công cộng tại thành phố Hồ Chí Minh đang được nhiều người ủng hộ.
Tuy nhiên, việc không có làn đường riêng, hệ thống giao thông công cộng như xe buýt, metro chưa phát triển kết nối đồng bộ thì dịch vụ này tồn tại và phát triển lâu dài là một thách thức lớn.
Nhiều chuyên gia nhận định xe đạp công cộng được áp dụng rất hiệu quả ở các nước trên thế giới như Singapore, Trung Quốc.
Người dân được giáo dục sử dụng xe đạp để đi lại trong cự ly ngắn từ 3 đến 5 km, không chỉ giảm ùn tắc mà còn nhằm bảo vệ môi trường.
Thực tế ở các nước này thì người dân họ chấp hành rất nghiêm chỉnh và văn minh.
Tuy nhiên, để thu hút người dân đi xe đạp công cộng ở thành phố Hồ Chí Minh lại là một thách thức lớn.
Trước hết là hạ tầng thành phố chưa thể đáp ứng, hầu hết các tuyến đường nội đô hiện nay còn nhỏ hẹp, không có làn đường riêng dành cho xe đạp.
Trong khi lượng ô tô, xe máy quá đông đúc, chỉ riêng tình trạng ô tô và xe máy tăng vọt đã khiến hạ tầng giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh quá tải và khó quản lý.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến với trường quay phía Nam để cập nhật những thông tin trong bản tin sáng phương Nam cùng với biên tập viên Hoàng Trí.
Xin cảm ơn biên tập viên Bích Liên.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, chiều ngày 17 tháng 12, ông Phan Văn Mãi, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì hội nghị tổng kết hoạt động năm 2021 của đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Tại buổi làm việc, nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng Thành phố Hồ Chí Minh cần đề xuất Quốc hội có nghị quyết về cơ chế, chính sách đặc thù mới cho địa phương.
Đóng góp ý kiến tại buổi làm việc, ông Trần Hoàng Ngân.
Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển Tp hcm cho rằng, trong công tác xây dựng pháp luật của năm hai nghìn.
Đoàn cần tập trung chuẩn bị nghị quyết thay thế cho nghị quyết 54 về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố.
Qua thực tiễn công tác giám sát, công tác phòng chống dịch, thành phố gặp nhiều vướng mắc về cơ chế.
Và đây là cơ sở để địa phương đề xuất Quốc hội có một nghị quyết về chính sách đặc thù mạnh hơn nghị quyết 54.
Đại biểu Trần Kim Yến, Bí thư quận ủy quận 1 Tp hcm kỳ vọng trong thời gian tới, thông qua hoạt động giám sát và tham mưu.
Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố đã giải quyết dứt điểm các vấn đề bức xúc của người dân, đặc biệt các vụ việc kéo quá dài.
Đồng thời kiến nghị đoàn đại biểu Quốc hội thành phố có thể nghiên cứu đổi mới phương án tiếp xúc cử tri để bao quát.
Nắm bắt rõ những vấn đề người dân thành phố đang gặp.
Cụ thể, ngoài việc tiếp xúc cử tri tại đơn vị mình ứng cử, các đại biểu có thể đăng ký gặp gỡ thêm người dân.
Nơi địa bàn khác hoặc thường trực đoàn sẽ phân công.
Kết luận tại hội nghị, ông Phan Văn Mãi, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết, trong năm 2022, thành phố sẽ có kế hoạch bố trí.
Để các đại biểu Quốc hội tiếp xúc cử tri ngoài đơn vị mình ứng cử.
Trong công tác giám sát, đoàn sẽ tập trung giải quyết dứt điểm các vấn đề vụ việc kéo dài.
Để tăng cường hiệu quả phòng chống và miễn dịch Covid-19, hai tỉnh miền Tây là Đồng Tháp và Cần Thơ.
Vừa ban hành kế hoạch tiêm phòng vaccine COVID-19 liều bổ sung và liều nhắc lại mũi 3.
Tại thành phố Cần Thơ, thời gian triển khai từ tháng 12 năm 2021 đến tháng 6 năm sau.
Liều bổ sung sẽ ưu tiên tiêm trước cho người từ 50 tuổi trở lên bị suy giảm miễn dịch vừa và nặng.
Liều nhắc lại mũi 3 ưu tiên cho người có bệnh nền, người trực tiếp xét nghiệm.
chăm sóc điều trị bệnh nhân covid mười chín
Nhân viên y tế. Dự kiến trong tháng 12 này sẽ triển khai thêm 5.400 liều bổ sung và 6.100 liều nhắc lại mũi 3.
Tùy theo tình hình phân bổ vaccine, Cần Thơ có kế hoạch tiêm mũi 3 cho 930.000 người trong những tháng kế tiếp.
Còn tại Đồng Tháp, Ủy ban nhân dân tỉnh này cũng vừa có văn bản đề nghị Bộ Y tế.
Cục Y tế Dự phòng xem xét chấp thuận cho địa phương thực hiện rút ngắn thời gian tiêm liều nhắc lại.
Đối với vaccine phòng covid mười chín.
Cụ thể, khoảng thời gian từ mũi cuối cùng của liều cơ bản, liều bổ sung đến liều nhắc lại.
Sẽ được rút xuống còn 4 tháng thay vì 6 tháng như hiện nay.
Dự kiến đến ngày 18 tháng 12, tỉnh Đồng Tháp sẽ hoàn thành tiêm mũi 2 vaccine phòng covid mười chín.
Cho người dân trên địa bàn.
Thưa quý vị, để tiết kiệm nhân lực cho địa phương trong việc quản lý F0 tại nhà.
Quản lý nguồn lây cũng như kiểm soát sự bùng phát của dịch bệnh.
Huyện Nhân Trạch là địa phương đầu tiên của tỉnh Đồng Nai tổ chức thí điểm.
Trao vòng đeo tay thông minh quản lý F0 tại nhà.
Và nơi được chọn làm thí điểm là xã Phước Khánh.
Theo đó, vòng tay điện tử có chức năng theo dõi chuyển động của F COVID-19 tại nhà.
Thông qua điện thoại di động.
Các hoạt động của F được phân công giám sát quản lý.
Trong trường hợp F ra khỏi phạm vi cho phép, vi phạm quy định phòng chống dịch.
Thì người được phân công giám sát sẽ cảnh báo nhắc nhở.
Đây là sáng kiến ứng dụng công nghệ thông tin và công tác kiểm soát dịch bệnh.
Nhằm tiết kiệm nhân lực cho địa phương trong việc quản lý f tại nhà.
Quản lý nguồn lây cũng như kiểm soát sự bùng phát của dịch.
Đồng thời nâng cao ý thức trách nhiệm của người bệnh với cộng đồng.
Dự kiến sau khi triển khai có hiệu quả, mô hình này được huyện Nhân Trạch triển khai.
Đồng loạt tại 11 xã và thị trấn Hiệp Phước.
Đấy là vô hình chung chúng ta lại kéo cái việc làm từ thiện đấy nó quy về một cái số lượng rất rất là ít, nhưng mà họ cần phải có một cái lằn ranh, một cái đường biên để chỉ cho họ biết là làm như thế nào là đúng và đừng có vi phạm, thì như vậy nó sẽ tốt hơn. Điểm đáng hoan nghênh trong nghị định mới là tăng khả năng giám sát chéo của xã hội đối với hoạt động từ thiện.
Bởi tất cả công tác kêu gọi cho đến khi giải ngân hoàn tất đều bắt buộc phải thông tin trên các kênh truyền thông báo chí.
Thông báo bằng văn bản đến Ủy ban nhân dân cấp xã nơi cư trú.
Có văn bản quy định pháp luật quy định về vấn đề hoạt động quyên góp từ thiện của các cá nhân.
Những người mà có ảnh hưởng trong xã hội vân vân thì thông qua ngân hàng.
Thì tôi nghĩ các văn bản quy phạm pháp luật cũng phải đề cập cái trách nhiệm của ngân hàng.
Với tư cách là bên nhận tiền của những người họ gửi gắm họ chuyển tiền vào.
Và cái người nổi tiếng đó, cái người mà là được xem là cái người có ảnh hưởng trong cộng đồng.
Để đại diện cho tập thể những người rất là đông, họ gửi người 10.000, người 5.000, người 500.000 vân vân.
Về phía ngân hàng cũng nên có cái quy định ràng buộc trách nhiệm của ngân hàng đối với cái tài khoản này.
Là tài khoản để hoạt động cứu trợ thì cái người chủ tài khoản nó không phải là chủ sở hữu.
Của số tiền này. Và khi ngân hàng giải ngân thì cũng phải xem xét cái mục đích cái số tiền giải ngân đó.
Sau một năm ồn ào liên quan các cá nhân kêu gọi quyên góp từ thiện, đặc biệt trong đợt hỗ trợ đồng bào.
Chịu ảnh hưởng lũ lụt miền Trung năm 2020 thì tiến độ xác minh thông tin vẫn đang khó khăn.
Vì hầu hết các chuyến giải ngân đều tự phát.
Thống kê số liệu có nhiều chênh lệch giữa số tự khai báo và số do Mặt trận Tổ quốc cấp xã phường cập nhật.
Dù vậy, lần áp dụng quy định mới trong kêu gọi từ thiện vẫn cho thấy sự mở rộng và siết chặt.
Cùng một lúc của luật pháp đối với hoạt động này, bám sát thực tế để quản lý dòng tiền trong xã hội.
Mới đây, Hội Nhà văn Thành phố Hồ Chí Minh cùng Hội hỗ trợ gia đình liệt sĩ thành phố.
Khởi động cuộc thi vận động viết trong 3 năm xoay quanh đề tài thương binh liệt sĩ.
Ở giai đoạn đầu, tìm kiếm tác phẩm ký văn học xuất sắc.
Ban giám khảo hy vọng khai thác điểm mới, điểm sáng từ người thật việc thật trên địa bàn thành phố.
Đây là cuộc vận động do Hội hỗ trợ gia đình liệt sĩ tp hcm.
Chịu trách nhiệm chi phí tổ chức, không dùng kinh phí nhà nước.
Đây là hoạt động văn chương đầu tiên của hội sau khi được thành lập vào tháng 4 năm 2000.
Trong giai đoạn các thành phố chống dịch, Hội hỗ trợ gia đình liệt sĩ thành phố Hồ Chí Minh.
Đã cùng quân khu 7 chăm lo hỗ trợ thực phẩm cho những gia đình liệt sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Từ những trải nghiệm chân thực đó, Chủ tịch Quốc hội quyết định cùng Hội Nhà văn thành phố.
Tạp chí Văn nghệ thành phố, vận động cuộc thi viết.
Giai đoạn 1 năm đầu tiên sẽ khuyến khích thể loại ký văn học.
Khai thác người thật việc thật quanh đề tài thương binh liệt sĩ. Người thật việc thật để làm cho lan tỏa trong toàn xã hội, để giáo dục tinh thần yêu nước và cũng để tôn vinh những người đã hy sinh vì Tổ quốc. Có thể tác phẩm là không giống nhau về hình thức thể hiện, nhưng cùng một cái nội dung là tôn vinh là các liệt sĩ.
Ban tổ chức dự kiến tổng kết đợt 1 sáng tác ký văn học về thương binh liệt sĩ vào tháng 12 năm 2022.
Đợt 2 và đợt 3 của cuộc vận động lần lượt nhận tác phẩm theo thể loại.
Truyện ngắn thơ và truyện dài tiểu thuyết.
Mong muốn của cuộc thi là sau 3 năm triển khai.
Sẽ tổng kết chung cuộc nhân kỷ niệm 80 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Công an thành phố Cần Thơ cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã khởi tố bắt tạm giam 11 đối tượng.
Trong băng nhóm cò đất.
Chuyên làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để chiếm đoạt tài sản.
Do Lưu Hoàng Hải sinh năm 1972, trú tại quận 6 tp hcm cầm đầu.
Các đối tượng bị khởi tố để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hải và đồng bọn hành nghề môi giới bất động sản.
Tại tp hcm cùng nhau thực hiện hành vi phạm tội.
Nhóm này tìm số điện thoại của những người đang cần bán đất bán nhà.
Từ nhiều nguồn khác nhau như môi giới, rao bán trên mạng, niêm yết tại bất động sản.
Để xin giấy chứng nhận quyền sử dụng đất photo rồi mang đi làm giả.
Các đối tượng sau đó lấy tên giả, sử dụng số điện thoại khuyến mại.
Để liên hệ gặp chủ đất xem vị trí thửa đất, nhà và sổ đỏ bản chính để đặt cọc.
Khi chủ đất sơ hở, nhóm của Hải sẽ đánh tráo giấy giả được làm trước đó với giấy thật.
Khi có sổ đỏ thật, nhóm này tiếp tục thuê người đóng giả chủ đất.
Và làm giả giấy tờ tùy thân nơi ủy quyền chuyển nhượng cho người khác.
Với giá trị thấp hơn giá thị trường.
Khi giao dịch thành công thì chúng tắt điện thoại di động, cắt liên lạc.
Do giấy chứng nhận quyền sử dụng đất là giấy thật.
Nên văn phòng công chứng và cơ quan tài nguyên và môi trường không phát hiện.
Khi chủ sở hữu phát hiện thì nhóm Hải đã mua bán chuyển nhượng cầm cố tài sản qua nhiều người.
Qua đấu tranh, Lưu Hoàng Hải cùng đồng bọn đã khai nhận thực hiện 7 vụ lừa đảo.
Thành phố Cần Thơ và các tỉnh miền Tây Nam Bộ với tổng số tiền khoảng 100 tỷ đồng.
Đến với những tin tức giao thông cập nhật, bắt đầu từ ngày hôm nay.
Theo khung giờ để phục vụ thanh thải chướng ngại vật.
Chi cục Đường thủy nội địa khu vực 1 cho biết từ ngày hôm nay cho đến ngày 25 tháng 12.
Đơn vị thi công bắt đầu thanh thải chướng ngại vật đá ngầm trên luồng đường thủy sông Lô.
Vì vậy trong các ngày trên, luồng đường thủy khu vực thi công bị hạn chế.
Ở mức độ cấm luồng theo ba khung giờ từ 8 h 30 đến 9 h 30, từ 11 h đến 12 h 30.
Và từ 16 h đến 17 giờ.
Tại khu vực cấm luồng được bố trí báo hiệu và lực lượng chốt trực điều tiết.
Khống chế đảm bảo giao thông đường thủy.
Các phương tiện thủy khi đi đến đoạn sông trên phải tuyệt đối tuân thủ luật giao thông đường thủy.
Hướng dẫn của lực lượng điều tiết khống chế đảm bảo giao thông, báo hiệu chỉ dẫn.
Trong 3 ngày từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 12, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Sẽ cho phong tỏa hầm sông Sài Gòn, tức là hầm Thủ Thiêm.
Theo khung giờ để kiểm định hiện trạng đường hầm.
Hầm Thủ Thiêm được phong tỏa để các đơn vị chức năng kiểm tra các hạng mục của công trình này.
Trước khi lựa chọn nhà thầu cung cấp dịch vụ quản lý.
Bảo trì kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ của công trình.
Việc kiểm định diễn ra trong thời gian từ 23 h ngày 19 tháng 12 đến 4 h ngày 20 tháng 12.
Và từ 23 h ngày 20 tháng 12 đến 4 h ngày 21 tháng 12.
Hầm Thủ Thiêm dài khoảng 1,5 km, vốn đầu tư hơn 2.200 tỷ đồng, nối quận 1 với thành phố Thủ Đức.
Công trình được khánh thành vào năm 2011 và là hầm vượt sông lớn nhất Đông Nam Á.
Hàng năm, đường hầm này luôn được tổ chức các buổi diễn tập cứu hộ cứu nạn.
Phòng cháy chữa cháy, an toàn giao thông để đảm bảo ứng phó khi có tình huống bất ngờ xảy ra.
Cục Đường sắt Việt Nam vừa ra văn bản yêu cầu Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan triển khai thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn vận tải.
Trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán, lễ hội Xuân Nhâm Dần năm 2022.
Theo đó, các đơn vị tập trung tăng cường công tác kiểm tra và quản lý chặt chẽ đội ngũ nhân viên.
Trực tiếp phục vụ chạy tàu, đặc biệt là đội ngũ lái tàu trong việc chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Về công lệnh tốc độ, công lệnh tải trọng, biểu đồ chạy tàu.
Quy trình tác nghiệp và nồng độ cồn khi lên ban làm việc.
Kiên quyết không đưa các phương tiện đầu máy toa xe, đặc biệt là toa xe khách.
Không đảm bảo các tiêu chuẩn chất lượng, an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường vào khai thác.
Cùng với đó tổ chức các đoàn kiểm tra chốt trực tại các nhà ga, đoàn tàu đông khách.
Các địa điểm sung yếu, tình hình an ninh trật tự phức tạp.
Đảm bảo an toàn chạy tàu, phục vụ tốt khách đi trước, trong và sau dịp Tết. Và những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc.